Tiếp tục kỳ họp thứ 9 chiều nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phân bổ vốn viện trợ không hoàn lại, điều chỉnh dự toán chi ngân sách nhà nước.
Và phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018 với đa số đại biểu tán thành.
Quốc hội phê chuẩn tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước là 1 tỷ 880 triệu 029.177 triệu đồng.
Tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1 tỷ 869 triệu 791.887 triệu đồng.
Bội chi ngân sách nhà nước là 153 110 403 triệu đồng, bằng 2,8% tổng sản phẩm trong nước GDP, không bao gồm kết dư ngân sách địa phương.
nguồn bù đáp bộ chi ngân sách trung ương gồm vai trong nước một trăm mười sáu trăm tám mươi chín ba trăm linh ba triệu đồng vai ngoài nước bốn mươi hai bốn trăm hai mươi một một trăm linh triệu đồng

Tổng mức vay của ngân sách nhà nước để bù đắp bội chi và trả nợ gốc là 284.806.197 triệu đồng.